Thưa quý vị, từ năm 2005 đến nay, nhiều tỉnh miền núi đã coi phát triển thủy điện nhỏ.
Là con gà đẻ trứng vàng, từ đó khởi nguồn cho phong trào phát triển ồ ạt.
Nhằm khai thác tối đa nguồn vàng trắng giàu tiềm năng này.
Vậy nhưng bên cạnh lợi ích mà nó mang lại thì việc buông lỏng quản lý của chính quyền.
Các địa phương đã dẫn tới những hệ lụy không đáng có.
Câu chuyện về thủy điện nhỏ ở Lai Châu mà chúng tôi đề cập sau đây là một ví dụ.
Kính thưa quý vị và các bạn, Lai Châu là tỉnh có lợi thế rất lớn về phát triển thủy điện.
Bởi nơi đây có mạng sông suối dày đặc với độ dốc lớn.
Thực tế, những năm qua, Lai Châu đã phê duyệt gần 100 công trình thủy điện.
Trong đó, hàng chục công trình đã thi công hoàn thành và nhiều công trình đang thi công.
Tuy nhiên, thực tế nhiều công trình thủy điện sai phạm vẫn ngang nhiên thi công.
Công trình này đã tự ý khoan đào hầm dẫn nước xuyên qua quốc lộ 32.
Xây dựng một số hạng mục trong phạm vi hành lang an toàn đường bộ.
Vi phạm này đã bị thanh tra Sở Giao thông Vận tải tỉnh Lai Châu ra quyết định xử phạt hành chính.
Vào trung tuần tháng 6 vừa qua.
Mặc dù thủy điện Mường Kim 2 đã có quyết định xử phạt hành chính và yêu cầu dừng thi công.
Tuy nhiên, công trình này vẫn bất chấp.
Tiếp tục xây dựng và đến nay thì đã thực hiện phát điện.
Đại diện thanh tra giao thông tỉnh Lai Châu cũng nhấn mạnh.
Các công trình ở hành lang an toàn giao thông đều do Tổng cục Đường bộ và Chính phủ cấp phép xây dựng.
Việc thi công không có phép là vi phạm quy định.
Hiện tại thì ở vị trí này là đơn vị thi công thủy điện Mường Kim 2.
Đang vi phạm cái thi công trong hành lang an toàn đường bộ.
Nếu mà đơn vị chấp hành xin giấy cấp phép thì mới được tiếp tục thi công.
Ngôi nhà hai tầng này là của gia đình ông Đồng Văn Cư, được xây dựng cách đây gần 5 năm.
Và những vết nứt này được cho là do nổ mìn để thi công thủy điện Mường Kim 2.
Vết nứt chồng vết nứt khiến mỗi khi mưa xuống nhà bị dột nhiều chỗ.
Và gia đình ông Cư không phải là trường hợp duy nhất.
Nổ mìn thì như là nứt hết, như mìn nổ to quá to, rung như động đất như bom. Khắc phục bây giờ như các anh xem, như bây giờ như cái mái nhà bây giờ nứt.
Như thế này thì toát ra.
Như thế thì bây giờ là đề nghị công trình như thủy điện như nào.
Đấy, bây giờ phải xem xét làm lại cái nhà cho tôi.
Chứ bây giờ là như đêm hôm như thế là các ông ấy nó nổ mìn.
Cái lượng mìn quá to cho nên là bà con cái là không ngủ được.
Dậy là cứ 12 giờ đêm là lúc dậy là coi thức trắng cả đêm luôn.
Cái sai của doanh nghiệp là doanh nghiệp phải chịu bồi thường cho người dân, đúng không?
Theo quy định của pháp luật. Thế còn ấy là.
Bồi thường ở.

Theo thống kê chưa đầy đủ, cả khu vực bản Ngã Ba với hơn 70 hộ dân đều nứt nhà, rạn tường.
Hiện vẫn còn một số gia đình chưa nhận đền bù vì cho rằng không thỏa đáng.
Phải đến khi Ủy ban nhân dân xã Mường Kim vào cuộc.
Thì 74 trên 76 hộ bị ảnh hưởng mới thống nhất phương án đền bù.
Sơ bộ thực tế tại các hộ gia đình thì cũng có thể khẳng định một điều rằng.
Trong quá trình tổ chức thi công công trình thủy điện Mường Kim.
Thì cũng có cái ảnh hưởng đến nhà cửa của các hộ gia đình.
Phối hợp với Ủy ban nhân dân xã và Ban quản lý dự án thủy điện Mường Kim 2.
Để tiến hành công tác khảo sát, đánh giá.
Qua đó thì đề ra phương án xử lý đối với từng trường hợp gia đình cụ thể một.
Và tính đến thời điểm hiện nay thì tổ công tác của xã cũng.
Đang làm tốt, phối hợp tốt với ban quản lý dự án thủy điện Mường Kim 2.
Để tiến hành khảo sát đánh giá thiệt hại.
Và qua đó sẽ có cái phương án hỗ trợ cụ thể cho từng hộ gia đình một.
Để cố gắng giải quyết dứt điểm trong thời gian sớm nhất.
Khi được hỏi về giấy tờ pháp lý của dự án cũng như các văn bản cấp phép.
Thi công trong hành lang an toàn giao thông.
Đại diện công ty cổ phần Thủy điện Than Uyên cho biết.
Đơn vị đang phải mượn văn phòng điều hành.
Do sợ thất thoát giấy tờ nên toàn bộ hồ sơ dự án.
Vẫn để tại văn phòng công ty ở Hà Nội.
Thưa quý vị, Thủy điện Mường Kim 2 không phải là công trình duy nhất.
Của tỉnh Lai Châu vi phạm trong quá trình thi công.
Nhà máy thủy điện Chu Va 2 do công ty cổ phần tập đoàn xây dựng Thăng Long.
Làm chủ đầu tư cũng đang vấp phải sự phản đối của người dân.
Khi tự ý thi công mà chưa giải quyết xong phương án đền bù cho người dân.
Đồng thời tự ý tận thu khai thác đá phục vụ thi công.
Khi chưa được cơ.
Quan có thẩm quyền cho phép.
Công trình thủy điện Chuva 2 được phê duyệt xây dựng.
Tại huyện Tam Đường, tỉnh Lai Châu.
Dự án này được phê duyệt xây dựng trên diện tích hơn 12 hectare.
Tuy nhiên đến nay vẫn còn hơn 6 hectare chưa thực hiện đền bù.
Cũng như chuyển đổi mục đích sử dụng.
Điều đáng nói là chủ đầu tư dự án này đã tự ý áp mức giá đền bù cho người dân.
Giống như công trình thu hồi đất.
Vì thế 11 hộ dân với trên 6 hectare đất trong vùng thực hiện dự án.
Đã không đồng ý nhận tiền đền bù.
Tuy nhiên, bất chấp việc mặt bằng chưa được bàn giao, công trình này vẫn đang thi công rầm rộ.
Ngoài việc chủ đầu tư là công ty cổ phần tập đoàn xây dựng Thăng Long tự ý triển khai dự án.
Khi chưa được bàn giao đất thì đơn vị này còn ngang nhiên tận thu.
Và khai thác đá.
Tuy nhiên, trên thực tế do năng lực các địa phương hạn chế nên việc kiểm soát.
Thậm chí là làm ngơ cho vi phạm vẫn đang tồn tại.
Thực tế này đã dẫn đến nhiều hệ lụy, thậm chí là hậu quả hết sức quan ngại.
Tất cả có lẽ xuất phát từ công tác quản lý của chính quyền địa phương.
Thưa quý vị và các bạn, ngay sau khi thực trạng một số dự án thủy điện.
Tại Lai Châu được chúng tôi phản ánh.
Ubnd tỉnh Lai Châu đã thành lập đoàn thanh tra để thẩm tra các dự án nêu trên.
Thế nhưng câu hỏi đặt ra là.
Để xảy ra các vi phạm này, nguyên nhân là do sự yếu kém của các cấp quản lý.
Hay là sự làm ngơ của các cấp chính quyền.
Câu trả lời xin nhường lại cho những người có trách nhiệm của tỉnh Lai Châu.
Chúng tôi sẽ trở lại với vấn đề này trong các chương trình tiếp theo của Truyền hình Nhân dân.